Lợi dụng là công nhân của một nhà máy dược, Nguyễn Thị Nhâm trú tại huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội đã sử dụng hình ảnh sản phẩm của nhà máy để giao bán trên mạng xã hội nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và với hành vi trên, Nguyễn Thị Nhâm đã bị Phòng An ninh phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Bắc Kạn bắt giữ.
Vào ngày 4 tháng 2 năm 2023, một nạn nhân trú tại huyện Ngân Sơn, Bắc Cạn đã đặt mua 300 lọ thuốc Dipropan, thuốc trị viêm khớp với giá 25 triệu đồng qua Facebook.
Hai bên thống nhất đặt cọc và chuyển hàng rồi thanh toán.
Ban đầu đối tượng chỉ yêu cầu bị hại đặt cọc 500 linh đồng, sau đó tìm mọi lý do yêu cầu bị hại chuyển toàn bộ số tiền còn lại.
Khi nhận đủ tiền, Nhâm không chuyển hàn mà cắt đứt mọi liên lạc.
Vào ngày 9 tháng 2 năm 2023.
Nạn nhân đã đến cơ quan công an trình báo.
Sau mười ngày thu thập tài liệu, Công an tỉnh Bắc Kạn đã xác định được đối tượng và đưa về cơ quan công an phục vụ cho công tác điều tra.